Tại buổi giao ban báo chí Thành ủy Hà Nội, ông Vũ Đăng Định, Chánh Văn phòng Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cho biết.
Gần nửa tháng sau sự cố nước sạch nhiễm dầu thải khiến cho cuộc sống của 250.000 hộ dân tại Hà Nội bị đảo lộn.
Đến nay, nguồn nước sạch sông Đà đã an toàn, có thể sử dụng ăn uống.
Tại buổi giao ban, Chánh văn phòng Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Vũ Đăng Định cho biết.
Thời gian qua đã có 69 trên 69 mẫu nước được Sở Y tế, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố.
Phối hợp với các đơn vị chuyên môn trung ương lấy tại các hộ dân ở 8 quận huyện có sử dụng nước của nhà máy sông Đà.
Gồm các quận Thanh Xuân, Hoàng Mai, Nam Tử Liêm, Cầu Giấy, huyện Hoài Đức, Đan Phượng, Thạch Thất, Quốc Oai.
Tuy nhiên, ông Vũ Đăng Định cũng cho biết để đáp ứng yêu cầu.
nguyện vọng của hà nội hà nội trung tâm kiểm soát bệnh tật tp hà nội
Phố sẽ chỉ đạo các đơn vị liên quan tiếp tục cấp nước miễn phí bằng xe téc và bình nước loại.
Và bình nước loại 20 lít nếu ai có nhu cầu, đồng thời đề nghị tổ chức cá nhân nào chưa xúc xả.
Thau rửa bể thì tiếp tục thau rửa và đến hết ngày 31 tháng 10 sẽ chấm dứt toàn bộ công việc này.
Và mong muốn người dân trong vùng cấp nước sông Đà.
khi phát hiện bất kỳ hiện tượng bất thường nào điện thoại ngay đến số điện thoại chín mươi ba trăm bốn mươi sáu một nghìn chín trăm tám mươi
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cũng giao Sở Y tế, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố tiếp tục lấy mẫu nước.
Để xét nghiệm tại đầu nguồn, tại nhà máy, tại các bể chứa tăng áp của nhà máy.
Tại các vùng dân bị ảnh hưởng, đến hết tháng 10 năm 2015.
Và hàng ngày công bố công khai kết quả xét nghiệm trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Sở Xây dựng chủ trì phối hợp với các cơ quan liên quan tiếp tục kiểm tra.
Giám sát quy trình xử lý nước của nhà máy nước sông Đà, bảo đảm tiêu chuẩn, quy chuẩn hiện hành.